Thưa quý vị, đám cháy lớn vào trưa ngày hôm nay đã thiêu rụi nhiều hàng hóa ở trong một kho của cửa hàng bán đồ nhựa ở trung tâm thành phố Quảng Ngãi.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã huy động nhiều phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ mới có thể khống chế được đám cháy này.
Vụ việc xảy ra tại nhà kho của cửa hàng nhựa Hai Hùng tại địa chỉ số 66 Phạm Xuân Hòa, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi.
Vào thời điểm trên, một ngọn lửa bùng phát dữ dội, cột khói đen bốc cao nghi ngút từ tầng 2 của nhà kho.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 4 xe chữa cháy chuyên dụng, trong đó có một xe thang và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy.
Do cửa hàng chứa nhiều vật liệu bắt cháy nhanh nên ngọn lửa đã lan rộng, cháy ra cả ba tầng nhà.
Đến 14 giờ cùng ngày, đám cháy đã được cơ bản dập tắt. Bước đầu cơ quan chức năng xác định không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến thông tin thư ngõ vận động học sinh xem phim Đất rừng phương Nam của trường Trung học cơ sở Đồng Khởi, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, Ban tuyên giáo quận ủy quận 1 đã tổ chức họp báo về sự việc này.
Tại buổi họp báo, bà Hồ Thị Ngọc Sương, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Đồng Khởi.
Xác nhận trường có dự kiến phát hành thư ngõ đến phụ huynh về việc xem phim Đất rừng phương Nam như một cách triển khai hoạt động trải nghiệm trong hoạt động giáo dục tại nhà trường.
Thư ngõ này mới chỉ triển khai đến giáo viên chủ nhiệm các lớp. Sau khi nhà trường nắm bắt tình hình dư luận phản hồi đa chiều về bộ phim trong quá trình công chiếu.
Nên đã dừng lại việc phát hành thư ngõ và thu hồi toàn bộ thư ngõ.
Tuy nhiên, có một lớp do chưa kịp thời cập nhật thông tin từ ban giám hiệu nên giáo viên chủ nhiệm đã đưa vào nhóm Zalo chung của giáo viên và phụ huynh học sinh trong lớp.
Dẫn đến việc thư ngõ phát tán trên các trang mạng xã hội.
Bà Ngọc Sương cũng cho biết, ban giám hiệu nhà trường nhận toàn bộ trách nhiệm về sự sai sót này.
Lừa vay tiền kinh doanh rồi chiếm đoạt trên 30 tỷ đồng của nhiều bị hại ở những tỉnh thành trên cả nước.
Đối tượng Hồ Văn Kiều, 32 tuổi, trú tại xã Crongbuk, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra ban đầu, năm 2019, Kiều bắt đầu hoạt động mua bán xe ô tô cũ với quy mô nhỏ trên địa bàn huyện Ea Ca.
Năm 2021, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, Kiều làm ăn thua lỗ và phải vay mượn tiền của nhiều người để đầu tư kinh doanh.
Đến tháng 7 năm 2022, Kiều tiếp tục thua lỗ và phải vay mượn khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Đầu năm 2023, Kiều xác định mất khả.
Năng trả nợ nhưng vẫn tiếp tục vay mượn, nhận tiền mua xe, tiền góp vốn làm ăn của nhiều người.
Sau khi có tiền, Kiều sử dụng một phần để duy trì việc làm ăn, phần còn lại dùng để trả lãi suất cho số tiền còn nợ.
Đến ngày 21 tháng 9, Kiều mất khả năng trả nợ nên đã bỏ trốn đến thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa và cắt đứt liên lạc với những người cho vay.
Qua bắt đầu 2023 thì vấn đề vay mượn và vốn liếng bắt đầu không còn.
Lực lượng công an trên cả nước đã bắt giữ, khởi tố hàng trăm vụ. Tuy nhiên, thời gian tới và cuối năm, nhu cầu cần tiền, cần vốn lớn nên người dân cần cẩn trọng trong hoạt động tín dụng, nêu cao cảnh giác và tinh thần tố giác tội phạm, chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Người dân vẫn phải xách xô chậu đi lấy nước từ xe téc vào mỗi tối, dù trước đó Sở Xây dựng cùng các đơn vị cấp nước đã có những giải pháp để điều tiết cho người dân.
Đây là tình trạng đang tiếp diễn tại khu đô thị Thanh Hà trong nhiều ngày vừa qua.
Phút ngày 21 tháng 10, hàng trăm người dân tại khu đô thị Thanh Hà bắt đầu xếp hàng để lấy nước. Mỗi tối có từ 15 cho đến 20 xe téc chở nước đến cấp cho người dân.
Xô chậu và bình nước loại 20 lít trở thành những vật dụng không thể thiếu. Tình trạng thiếu nước bắt đầu từ cuối tuần trước.
Sau khi người dân phản ánh nước sinh hoạt xuất hiện màu lạ và mùi chất tẩy rửa.
Họ đã lấy mẫu nước mang đến Viện Công nghệ và Môi trường xét nghiệm. Kết quả là các chỉ số vượt gấp nhiều lần quy chuẩn cho phép của Bộ Y tế.
Sau khi báo chí phản ánh nước sinh hoạt đột ngột bị cắt, Sở Xây dựng Hà Nội đã điều tiết nước từ nhà máy nước mặt sông Đuống cung cấp luân phiên cho 26 tòa nhà thuộc khu đô thị Thanh Hà.
Người dân ở đây cho biết hiện còn 14 trong số 26 tòa nhà thuộc khu đô thị Thanh Hà vẫn đang thiếu nước sạch.
Hiện thành phố Hà Nội vẫn đang tập trung chỉ đạo cấp nước bằng xe téc.
Và cấp nước luân phiên nhằm đáp ứng nhu cầu sinh hoạt tối thiểu của người dân, đồng thời yêu cầu Sở Xây dựng phối hợp cùng với các đơn vị liên quan xử lý các khó khăn vướng mắc, sớm có giải pháp đảm bảo ổn định lâu dài như cải tạo hệ thống, kết nối điều tiết từ các nguồn nước khác nhau, xây dựng trạm cấp nước.
Liên quan đến video nghệ sĩ Quốc Cơ Quốc Nghiệp không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe máy thực hiện các hành động nguy hiểm gây xôn xao dư luận.
Ngày 22 tháng 10, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm.
Đã mời nghệ sĩ Quốc Nghiệp lên làm việc, còn nghệ sĩ Quốc Cơ đang đi công tác nên không có mặt.
Theo video hậu trường, quá trình hai nghệ sĩ quốc cơ quốc nghiệp quay video có dây bảo hộ gắn trên người để giữ thăng bằng cho người diễn xiếc và có sự trợ giúp của các thành viên đoàn làm phim.
Tuy nhiên, cả hai không đội mũ bảo hiểm.
Hiện hai video này đã được ẩn khỏi các trang mạng sau khi dư luận có nhiều ý kiến trái chiều về vụ việc này.
Công an xác định đây là nội dung được quay.
Để làm quảng cáo cho một hãng xe máy điện.
Tuy nhiên, việc thực hiện video trên đã xin phép địa phương hay chưa và có được đồng ý hay không thì cần phải làm rõ.
Công an tp Thủ Đức đang tiếp tục làm việc với hai nghệ sĩ Quốc Cơ Quốc Nghiệp và những người liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Bến Tre vừa phối hợp với Công an huyện Ba Tri ra quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng.
Đối với một cá nhân vì sử dụng.
Facebook đăng tải thông tin sai sự thật về bãi rác An Hiệp.
Trước đó, thực hiện chủ trương của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre, sau khi khắc phục sự cố môi trường, kể từ ngày 9 tháng 10 năm 2000.
Rác thải của huyện Châu Thành, thành phố Bến Tre và rác thải của huyện Ba Tri được vận chuyển về bãi rác An Hiệp để xử lý.
Tuy nhiên, một tài khoản Facebook đã đăng tải nội dung sai sự thật, gây dư luận xấu trong nhân dân về vấn đề này.
Qua xác minh, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bến Tre phối hợp Công an huyện Ba Tri mời đương sự sinh năm 1999, ngụ ấp Thạnh Thới, xã Bảo Thuận, huyện Ba Tri lên làm việc.
Sau khi được giải thích pháp luật, đương sự thừa nhận hành vi vi phạm của mình, xóa bỏ nội dung vi phạm, đồng thời viết cam kết không tái phạm.
Với việc đăng tải thông tin sai sự thật, đương sự bị phạt hành chính.

Trong lúc đi dạo trên đường, nữ du khách người Nga bị một đối tượng giật mất giỏ xách chứa nhiều tài sản.
Tiếp nhận tin báo, trong thời gian ngắn, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ được đối tượng và bàn giao tài sản cho du khách.
Theo đó, chị Antasia Sotova, quốc tịch Nga, đi dạo trên đường Nguyễn Du đến đoạn thuộc phường Bến Thành, quận Nhất thì bị một đối tượng giật giỏ xách chứa hai điện thoại.
Từ trình báo của nữ du khách, Công an phường Bến Thành phối hợp với Công an quận Nhất vào cuộc điều tra, truy xét và bắt giữ được đối tượng Phạm Trường Giang, sinh năm 1989, ngụ quận Tân Bình.
Nhận lại tài sản, chị Antasia Sutova gửi lời cảm ơn và cảm kích trước hành động của Công an quận Nhất vì đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng, thu hồi tài sản, giúp chị và các du khách khác an tâm khi đến du lịch tại thành.